Còn tại Bình Định, trong thời gian gần đây, tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi thiếu niên có diễn biến phức tạp, trong khi giải pháp cho vấn đề này vẫn còn hạn chế và có khó khăn nhất định.
Đầu tháng 10 năm 2015, tại công viên sinh thái Đầm Đống Đa, thành phố Quy Nhơn.
Những thiếu niên này, trong đó có học sinh bỏ nhà sống lang thang, đêm lấy công viên làm nhà, lấy vỉa hè làm giường.
Vài ngày sau, các em thực hiện hành vi trộm cắp và bị xử lý.
Cầm đầu băng nhóm này là Phạm Minh Thao, 16 tuổi, ở phường Thị Nại, Quy Nhơn.
Xe đạp gần 30 chiếc, xe máy 4 chiếc, đạp điện một chiếc. Xong rồi tiền nó ra mua thuốc với rượu về nhà nhậu. Nguyễn Ngọc Nam, 15 tuổi, ở xã Ân Tín, huyện Hoài Ân, bị xử lý về hành vi trộm cắp tài sản.
Để có tiền chơi ở quán net, Nam đã trèo vào một nhà dân, dùng dao cưa ổ khóa kết sắt, trộm cắp thì bị bắt quả tang. Chơi net chơi trò liên.
Điện thoại một ngày là chơi khoảng 70 ngàn. Mới chỉ từ 12 đến 14 tuổi, song những thiếu niên này góp tiền mua hung khí.
Để sẵn sàng đâm chém người khác.
Tại Bình Định, theo thống kê từ năm 2010 đến nay, cho thấy thanh thiếu niên gây ra hơn 1.540 vụ phạm pháp hình sự, chiếm tỷ lệ 50.
Trong đó có nhiều vụ việc nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng như cướp tài sản, thậm chí giết người.
Nhiều trường hợp trong số này là các em phải sống trong hoàn cảnh cha mẹ ly hôn, không nhận được sự quan tâm về tâm lý, tình cảm.
Trong thời gian tới thì cũng tiếp tục phối hợp với các ban ngành đoàn thể để xây dựng tuyên truyền vận động cho phổ biến giáo dục cho người dân biết.
Và nguyên nhân dẫn đến các thanh thiếu niên chưa đến tuổi thành niên phạm tội để nhân dân và cán bộ biết, phát hiện.
Thứ hai là tiếp tục vận động và làm tốt công tác quản lý giáo dục.
Trẻ em phạm tội. Rõ ràng nếu không gắn kết chặt chẽ ba môi trường giáo dục, gia đình, nhà trường, xã hội, nếu thiếu sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp, các ngành, đoàn thể thì rất khó giải quyết tận gốc tình trạng thanh thiếu niên nói chung, học sinh nói riêng vi phạm pháp luật.